qua đó phát hiện trên xe có ba trăm bảy mươi kg sản phẩm động vật bò đã bốc mùi hôi thối trị giá số hàng hóa trên khoảng bảy mươi năm triệu đồng
tổ công tác lập biên bản đối với lái xe về hành vi vận chuyển sản phẩm
Tổ công tác lập biên bản đối với lái xe về hành vi vận chuyển sản phẩm động vật không đảm bảo yêu cầu vệ sinh thú y và an toàn thực phẩm để kinh doanh.
Hiện hai đơn vị đã tổ chức tiêu hủy số hàng trên theo đúng quy định.